hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các sản phẩm đồ chơi gây nguy hại cho học sinh. Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long tăng cường thanh tra, kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên địa bàn để kịp thời phát hiện các sản phẩm có liên quan đến phát bom Made in China về nguồn gốc, xuất xứ, kiên quyết tịch thu và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trung tâm Y tế huyện Long Hồ phối hợp với Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm và các đơn vị có liên quan, đặc biệt là ngành giáo dục tham mưu Ủy ban Nhân dân huyện Long Hồ tăng cường tuyên truyền vận động học sinh và phụ huynh không mua và sử dụng đồ chơi phát bom Made in China, đồng thời vận động các cá nhân buôn bán trong và ngoài trường học hạn chế đến mức thấp nhất việc buôn bán các sản phẩm đồ chơi gây nguy hại cho học sinh.
Các đơn vị còn lại phối hợp với các đơn vị liên quan thực hiện tuyên truyền về tác hại của phát bom made in China.
Vận động học sinh, phụ huynh và người buôn bán không bán, mua sử dụng các sản phẩm nguy hại cho học sinh.
Trước đó, Sở Giáo dục Đào tạo Vĩnh Long cho biết, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Long Hồ vừa có báo cáo nhanh về việc 19 học sinh trên địa bàn nhập viện nghi do ngộ độc khí từ bóng thối.
Theo đó, vào khoảng 15 h 35 phút cùng ngày, các giáo viên trường trung học cơ sở Lộc Hòa, xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phát hiện 9 học sinh lớp 6 trên 5 bị ói, khó thở.
Ngay sau đó, nhà trường đã gọi cấp cứu chở các em đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long để cấp cứu. Ngày.
4 tháng 4, ông Trần Minh Đức, Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, cho biết liên quan đến vụ 19 học sinh ở trường trung học cơ sở Lộc Hòa, xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, nhập viện nghi ngộ độc khí từ bóng thối, đã có 13 em học sinh đi học lại, 6 em còn lại sức khỏe ổn định.
Qua xác minh ban đầu, một học sinh nữ của trường trung học cơ sở Lộc Hòa đã đặt mua bóng thối thông qua Internet. Đến giờ ra chơi, nữ sinh nhận hàng và cùng các bạn sử dụng dẫn đến sự việc trên.
Sau đó, có 19 học sinh của trường có biểu hiện ngộ độc được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long để cấp cứu.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Trí Công, Phó trưởng khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, trong 19 học sinh nhập viện, có 13 em biểu hiện ở mức độ nhẹ, sức khỏe ổn định và đã đi học bình thường.
Có 6 em biểu hiện khó thở, cần thở oxy cấp cứu, sau 6 giờ điều trị, sức khỏe đã ổn định, đã ngưng oxy.
Sáng ngày 4 tháng 4, ngành y tế và công an địa phương cũng đã đến trường thực hiện công tác tuyên truyền tại trường và các trường học khác, nghiêm cấm học sinh mua và sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, một số học sinh trường tiểu học Ngãi Xuyên A, xã Ngãi Xuyên, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh đã mua bóng thối ở cổng trường đưa vào lớp chơi.
Sau đó có 29 học sinh của trường có biểu hiện bị ngộ độc như nôn ói, nhức đầu, chóng mặt. Nhà trường đã đưa các em đi bệnh viện để cấp cứu.
Nguyên nhân sau đó được xác định là do các học sinh hít phải khí độc bên trong bóng thối.
Có hai loại bom thối có tên là Fat Bat và Fat Bomb được bày bán rộng rãi trên thị trường hiện nay.
Trên nhãn mác, loại bóng thối này do Trung Quốc, Đài Loan sản xuất, có hướng dẫn sử dụng, cũng có khuyến cáo trẻ em.